Các con bà Mai cũng cho biết, mọi vật dụng cá nhân, quần áo của bà Mai không có gì thay đổi.
Bởi nếu bỏ nhà ra đi thì bà Mai phải mang theo quần áo cũng như tiền bạc. Rất là hoang mang chứ, hoang mang lo lắng thậm chí cho con cái.
Theo tài liệu trinh sát được biết, sau khi xảy ra việc bà Mai mất tích, vợ chồng Hiệp Lư, đặc biệt là đối tượng Nguyễn Quang Hiệp, có nhiều biểu hiện khác thường.
Hiệp Chồng Lư cũng đã biết tin về cái việc mà tìm thấy xác bà Mai và lúc đấy đã dao động.
Vợ chồng Hiệp Lư đều là những người có học, hai vợ chồng đều đại học cả.
Lư thì làm kế toán của doanh nghiệp, Hiệp thì làm giáo viên thể dục một trường cấp 3.
Thì xác định là hai đối tượng này là nó sẽ là tìm mọi cách để đối phó cơ quan điều tra.
Từ tối ngày 8 tháng 5, mọi hoạt động của vợ chồng Hiệp Lư đã được các trinh sát giám sát chặt chẽ.

Thì sau bà ngã ra đằng sau, ngã ngửa đằng sau. Em thấy anh ấy nâng bà Mai lên và anh Hiệp có bảo là bà ấy chết rồi em ạ.
Thì lúc đấy là em sợ quá, em nhìn ở trên giường thì thấy là bà ấy để cái điện thoại của bà ấy đấy.
Thì lúc đấy em chợt nghĩ đến cái việc là phải lấy điện thoại của bà ấy nhắn tin qua lại với điện thoại của em.
Nhằm mục đích là đánh lạc hướng đi, có sợ công an phát hiện.
Sau khi đập xong bà ngất thì chúng tôi hoang mang sợ quá nên là cũng chỉ dùng bao.
Để mục đích là giấu xác bà thôi.
Tổng hợp lời khai của các đối tượng cùng những chứng cứ tài liệu thu thập được, nội dung vụ án đã được xác định như sau.
Đầu năm 2011, vợ chồng Hiệp Lư có vay của bà Mai số tiền là 660 triệu đồng.
Với lãi suất 3.000 đồng trên 1 triệu một ngày.
Đến tháng 1 năm 2013, bà Mai đòi lại số tiền trên tính cả gốc lẫn lãi là 850 triệu đồng.
Do bị bà Mai ráo riết đòi nợ.
Vợ chồng Hiệp không có tiền để trả nên đã bàn tính với nhau, lập kế hoạch giết bà Mai để xu khoản nợ trên.
19 h ngày 26 tháng 1 năm 2013, vợ chồng Hiệp gọi điện cho bà Mai mang toàn bộ giấy tờ vay nợ và sổ đỏ đất đã thế chấp.
Để vay nợ đến phòng trọ ở số 2 đường Tô Vĩnh Diện, phố Tân Văn, phường Tân Thành, thành phố Ninh Bình để thanh toán dứt điểm khoản nợ.
Do không thống nhất được phương án giải quyết nợ, trong khi bà Mai và Lư đang đôi co thì Hiệp đi từ phía sau, cầm chày bằng kim loại đập hai nhát vào đầu, khiến bà Mai tử vong tại chỗ.
Để xóa dấu vết cũng như phi tang xác, Hiệp dùng khăn von thít chặt cổ, trùm túi ni lông vào đầu, trói tay, cho xác nạn nhân vào hai bao dứa, bọc ngoài bằng một bao ni lông.
Sau đó Hiệp điều khiển xe máy đi ra cống nước thải thuộc kênh Đô Thiên.
Rồi đẩy xác bà Mai vào sâu trong gầm cống.
Căn cứ tài liệu điều tra thu thập được.
Ngày 11 tháng 5 năm 2013, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Quang Hiệp và Hoàng Thị Lư về tội giết người, cướp tài sản.
Đồng thời ra lệnh bắt tạm giam.
Với Nguyễn Quang Hiệp và Hoàng Thị Lư.
Riêng Hoàng Thị Lư được cơ quan công an cho phép tại ngoại vì đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi nhưng cấm rời khỏi nơi cư trú.
Ở đây cũng tương đối lâu rồi thì tôi thấy cái hành vi của mình là vi phạm pháp luật.
Đã vi phạm rất nặng pháp luật.
Tôi xin lỗi tất cả mọi người xã hội, tôi đã hành động những việc như thế, tôi biết hành động của mình sai.
Sở dĩ chuyên án kết thúc một cách nhanh chóng.
Công an tỉnh Ninh Bình đã sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, trong đó đặc biệt chú trọng đến các biện pháp trinh sát và vận động nhân dân tố giác tội phạm.
Lực lượng tham gia phá án là những cán bộ chiến sĩ có năng lực, nhiệt tình, có quyết tâm cao, không ngại khó, ngại khổ.
Sau khi bắt được đối tượng gây án, cơ quan cảnh sát điều tra đã đấu tranh quyết liệt ngay từ đầu để nhanh chóng làm rõ hành vi, động cơ, mục đích phạm tội của đối tượng.
Với cái tinh thần trách nhiệm rất cao, sau thời gian rất ngắn, chúng tôi đã điều tra làm rõ trước cái sự ngỡ ngàng của kể cả dư luận và kể cả đồng nghiệp.
Sau cái vụ án đó thì đã giải quyết rất nhiều vấn đề.
Bởi lẽ khi vụ án xảy ra thì có rất nhiều thông tin nhiều chiều, nhận định cho rằng là nội bộ gia đình, cho rằng là bà Mai có quan hệ thế này thế khác.
Thế nhưng mà khi làm rõ vụ án này thì đã giải tỏa tất cả những cái dư luận trái chiều đó.
Việc lực lượng công an đấu tranh làm rõ hành vi phạm tội đặc biệt nghiêm trọng của vợ chồng con nợ Nguyễn Quang Hiệp và Hoàng Thị Lư đã giúp gia đình bị hại.
Cũng như đông đảo người dân trong khu vực thoát khỏi một tâm trạng hoang mang, lo sợ, nghi kỵ.
Qua đây thì chúng tôi thấy là cái lực lượng công an của các anh thì chúng tôi nhà nước đã tin cậy các anh thì dân cũng tin cậy các anh.
Bởi vì chúng tôi là có các anh thì cũng có yên ấm được bình yên cho xóm làng.
Cho nên chúng tôi rất tin tưởng cái lực lượng công an.
Các anh đã làm ra cái vụ việc này mà tìm rất là nhanh.
Như vậy thì chúng tôi cũng rất là vui mừng.
Bà con chúng tôi cũng mong là pháp luật sẽ xử đến nơi đến chốn.
Gieo nhân nào gặt quả ấy, ác giả ác báo, mọi việc chính là ở con người.
Tội ác của Lư và Hiệp sẽ bị trừng trị thích đáng.
Song trong vụ án này cũng gióng lên một hồi chuông cảnh báo về tình trạng vỡ nợ tín dụng đen đang tồn tại trong cuộc sống.
Với nhiều hậu quả xấu đã từng xảy ra.
Nhiều năm đã trôi qua, nhưng ông Lê Trọng Đạt sinh năm 1960 và bà Lê Thị Tình sinh năm 1966 ở ấp Suối Râm, xã Long Giao, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Mỗi lần dở những bức hình còn sót lại của hai đứa con xấu số lại ngậm ngùi.
Một nỗi đau, một tảng đá đè lên ngực suốt 14 năm nay chưa bao giờ buông bỏ được.
Và có lẽ nó sẽ còn đeo đằng, ám ảnh họ trong suốt phần đời còn lại.
Bệnh viện cho xe cứu thương là đưa cũng cả bốn đứa con tôi đi lên bệnh viện Long Khánh cấp cứu.
Thì xong sau đó đến 8, 9 giờ sáng gì đó.
Tôi nghe tin báo về là cháu có đời.
Rồi đến 2 giờ chiều thì nghe ở bệnh viện Nhi Đồng.
Cũng báo là.
Cháu Lê Thị Thanh Nga cũng qua đời luôn.
Thế thì tôi.
Tôi thấy hai đứa con chết.
Còn hai đứa cũng bị thương, cấp cứu.
Cái mất mát đau thương khó của gia đình. Hôm ấy.
giờ thì phải đi về nhà

Vợ chồng ông bà Đạt Tình như thường lệ tỉnh giấc để chuẩn bị cho đàn vịt ăn.
Sau đó sang căn nhà cũ gần giấy cao su để chút mù. Trên đường, ông Đạt bỗng phát hiện bên cạnh nhà có một bao tải lớn.

cứ mang về cho dưới sau để ở dưới
như thường lệ móc mổ cao su khoảng một giờ đồng hồ
là ông đạt về căn nhà cũ rửa tay chân
thì trợt nhớ trong bao tải vô chủ mới nhặt được có chiếc đài cát sách
Rởm hoặc bị cháy đập điện. Nhưng nếu vậy thì kẻ nào đã.
Đạn thuốc nổ và chiếc cassette và mục đích của hắn là gì? Qua thăm dò, giả soát người dân xã Lâm Dâu và các xã lân cận của.

nên ông lại đem cất vào tải
Cassette đã được hung thủ cài sẵn thuốc nổ bên trong. Sợi dây điện phía ngoài chiếc cassette chính là dây kích nổ. Khi dao cắm phích.
Vào ổ điện, mạch điện sẽ thông và kíp nổ được kích hoạt.
không quên đèo theo bao tải mới nhặt được

Từng mảnh rất nhỏ mà để mà tất nhiên khi mà thu lại không.
Bay văng mất rồi. Thì.
Để ghép được thì quá trình đó sau.

Nghiệp chủ yếu theo hướng tự phát. Với quyết tâm sẽ phá bằng.

Đồng chí Nguyễn Phi Hùng lúc đó là phó giám đốc.
Công an tỉnh Đồng Nai, trưởng ban chuyên án đã trực tiếp chỉ đạo phá án. Lúc.

Đoàn 12 tuổi và Lê Trọng Kết 15 tuổi vẫn đang trong tình.
anh có cái này hay lắm nè
Tự xã hội đã phối hợp với công an huyện Cẩm Mỹ khẩn trương.
dạo gọi tất cả các anh em của mình lại
Tổ đánh án nhận định hung thủ gây án đặt chất nổ vào trong chiếc cassette. Chỉ.
cầm chiếc phít cắm trên tay
Đạt nhằm thực hiện hành vi phạm tội. Tôi đã có những cái nhận định ban đầu do cái thời điểm chuẩn bị.

hất tung tất cả những thứ xung quanh

Do cái tình ái và các cái mâu thuẫn khác thì tôi.
chứng kiến cảnh tường kinh hoàng
Ban chuyên án thì cái tổ trinh sát.
Thời điểm đó bao gồm cả phòng hình sự, phòng cảnh sát hình sự và toàn bộ cái lực lượng hình sự của đội thời điểm đó.
Để thiết bị. Phần thứ năm nữa là để dụng cụ để đo đạc dầu rồi những cái sản phẩm mà họ lấy mẫu.
Rồi cái phòng thứ sáu là riêng cái khu đó là có những công nhân là đang ở đó.
Thì nó đi chia thành ba cái khu mà, một là lò, hai nữa là khu thành phẩm, ba nữa là cái khu điều khiển.
Trong quá trình mà công nhân cơ khí làm việc ấy, là bọn tôi vẫn làm ở trong đó, vẫn trinh sát được ở trong đó.
Mà công nhân mà nấu dầu giả là người ta họ tổ chức nấu là từ 4 giờ chiều.
Sau khi là nhúm lò thì đến 5 giờ chiều là bắt đầu là đưa sản phẩm vô.
Đưa sản phẩm rồi đưa hóa chất, rồi vô cái hầm nấu giò, vô hai cái bồn á.
Sau đó là đến khoảng hơn 3 giờ là công nhân nghỉ.
Rồi tiếp tục là sáng hôm sau là 7.
Công nhân tiếp tục đã nấu đến 11 giờ trưa.
Rồi chiều lại là từ 4 giờ chiều đến quy luật thời gian nó như thế.
Là từ 4 giờ chiều đến 23 giờ, rồi từ 7 giờ đến 11 giờ trưa.
Riêng cái chỗ công ty môi trường Đông Bắc là cái nơi sản xuất thì nó gồm có nhiều loại hóa chất.
Trong đó là axit sulfuric đặc nóng, rồi NaOH, rồi xút và cái oxy già.
Là H2O2. H2O2 là tất cả các chất này nó rất là độc.
Thì khi mà họ nấu ra thì họ đổ cái axit sulfuric vào sẽ trung hòa mà một thời gian trong 12 tiếng.
Rồi họ tiếp tục họ mới đưa ra bồn trung hòa, họ đổ cái xút và cái oxy già vào để họ trung hòa nó.
Cái axit sulfuric đặc nóng nó thừa thì nó sẽ tạo ra thành muối, nó nằm nó lắng xuống.
Và nó không còn hôi còn nồng nữa.
Chúng tôi cũng đã bố trí trinh sát xin việc vào trong làm công nhân đó.
Để mà tiếp cận và ghi nhận những cái hình ảnh trong quá trình sản xuất.
Để làm công tác xác minh và tiếp cận để phục vụ công tác đấu tranh chuyên án này.
Và cái số lượng công nhân trong cái phân xưởng này thì rất là ít.
Chỉ có 1 đến 2 người.
Và số công nhân này rất là rành đối với cái nghề chế biến sản xuất cái dầu nhớt này, dầu nhớt giả.
Cho nên là việc tiếp cận công nhân ăn ở tại cái phân xưởng này luôn, không đi ra ngoài.
Cho nên là cái việc mà để theo dõi và bám sát cái quy luật hoạt động.
Từ cái khâu mua bán, mua nhập.
Mua hóa chất đến khâu sản xuất và tiêu thụ rất là khép kín.
cho nên là nó cũng rất là khó khăn trong quá trình chúng tôi trinh sát và lên kế hoạch khóa
Đặc biệt, trong quá trình thâm nhập.
Trinh sát đã bí mật thu được.
Chai mẫu vật là dầu thành phẩm trong xưởng sản xuất của công ty này.
Mẫu vật này được xác định là dầu sử dụng cho động cơ đốt trong chứ không phải là dầu bôi trơn.
Theo như đăng ký kinh doanh ngành nghề hoạt động của công ty môi trường Dung Quất.
Đây chính là một hành vi vi phạm pháp luật.
Tất cả các cái chỉ số khác thì nó hầu như là 5 mẫu không đạt, không mẫu nào đạt, chỉ có một mẫu đạt. Với bằng chứng khoa học đã được đơn vị uy tín kiểm định, công an huyện đã có đủ căn cứ.
Để khẳng định mẫu dầu mà công ty môi trường Trung Quốc là dầu giả.
Là hành vi sản xuất dầu giả của công ty môi trường Dung Quất.
Lúc này, một nhiệm vụ quan trọng nữa của lực lượng công an là phải xác định đường đi.
Của những khối dầu giả này? Từ những khu sản xuất, chúng đã đi đâu?
Nếu đã đưa ra thị trường thì hậu quả thật khôn lường.
Thành phần hóa học của trong.
Cái dầu đeo giả này.
Thì đã vượt ngưỡng.
Một số cái thành phần là đã vượt so với dầu đi ô thật.
Chẳng hạn như là cái hàm lượng lưu huỳnh.
Trong cái dầu DO giả này thì vượt gấp 5 lần.
So với lại cái dầu đeo thật.
Của hãng PVO bán ra trong thị trường.
Thì tác hại tất nhiên là.
Đối với cái động cơ của phương tiện xe máy.
Thì nó sẽ là làm giảm tuổi thọ của động cơ.
Cũng như là gây chết máy hoặc là những sự cố.
Trong quá trình phương tiện hoạt động.
quá trình theo dõi của trinh sát đã phát hiện vào tháng tám năm hai nghìn mười tám
Ngành nghề của công ty này chủ yếu là vận tải, mua bán xăng dầu.
Trong đó, công ty ký kết hợp đồng vận chuyển với công ty PVOil miền Trung.
Tại xã Bình Thuận, huyện Bình Sơn từ năm 2014 đến nay.
Liệu cuộc gặp gỡ giữa một người sản xuất dầu giả với một người vận chuyển mua bán xăng dầu thì có

Nhiệm vụ của trinh sát lúc này là thực hiện song song các nhiệm vụ.
vừa bám sát khu sản xuất dầu giả của ông hiệp
Sát khu sản xuất dầu giả của ông Hiệp.
Đồng thời theo dõi những hoạt động từ phía công.

Của công ty vận tải Đình Chương nằm ở một vị trí tương đối vắng người và kín đáo.

Quá trình vận chuyển lên kho của doanh nghiệp Đình Dương.
Và mũi trinh sát này thì bám vào cái khu vực của kho.
Trên một cái ngọn đồi.
Chúng tôi đã bố trí trinh sát là mật phục.
Theo dõi quá trình xe vận chuyển lên như thế nào.
Bản thân tôi được phân công công tác trinh sát.
Theo dõi đối tượng.
Cụ thể là ở cái khu vực của cửa hàng xăng dầu của Đình Trương.
Ở trong tại xã Bình Hiệp.
Trong quá trình đó thì theo dõi.
Thì quan sát là thấy khu vực của công ty Đình Trương.
Xung quanh là có những cái tường rào rất là kín.
Bên trong là có những xe vận chuyển dầu.
Mà đối tượng Nguyễn Đình Chương là đơn vị vận tải xăng dầu ở có.
Cho các công ty khác.
Trong đó là công ty Đình Trương là cũng có mở một cửa hàng xăng dầu khác.
Tuy nhiên, cạnh kho xăng dầu này có một nghĩa trang liệt sĩ.
Đây cũng chính là lợi thế.
Để các trinh sát thuận lợi hơn trong việc thực hiện nhiệm vụ của mình.
Sau khi đã lựa chọn được vị trí quan sát thuận lợi.
Các trinh sát đã bám sát điểm này.
Và thu được những thông tin có giá trị.

Và khi đối tượng mà sử dụng những phương tiện thiết bị.
Đối tượng chuẩn bị sang chiết qua cụ thể.
Thì tôi cũng vẫn tiếp tục theo dõi.
Kết hợp giữa hai mũi trinh sát tổng hợp thông tin.
Lực lượng công an phát hiện ra.
Theo quy luật cứ 2 đến 3 ngày.
Sẽ có một đợt xe vận chuyển đưa lượng dầu giả.
Từ công ty trách nhiệm hữu hạn môi trường Dung Quất.
Tới kho vận tải của doanh nghiệp Đình Chương.
Tại kho, các đối tượng đã thực hiện những thao tác.
Để sang chiết và trung hòa giữa lượng dầu giả.
Nhận từ kho ông Hiệp với lượng dầu thật của PVOil.
Toàn bộ hành vi này đều được thực hiện hết sức kín đáo và tinh vi.
Điều tra quá trình hoạt động nó bắt đầu từ tháng 8 năm 2018 đến nay.
Và nó đã sản xuất và đưa đi tiêu thụ.
Khoảng hơn một.
Với số lượng bình quân mỗi chuyến.
Một lò sản xuất ra.
Một mẹ sản xuất ra.
Là khoảng từ 1.000 đến 3.000 lít.
Như thế thì.
Đối tượng này đã thực hiện cái việc sản xuất.
Và đưa đi tiêu thụ trên thị trường.
Là khoảng từ 10.000 đến 3.
Mà 100.000 đến 300.000 lít dầu ra thị trường.
Trước hoạt động tinh vi của các đối tượng.
Ban chuyên án chỉ đạo các trinh sát.
Tiếp tục phải đi tìm lời giải đáp cho câu hỏi.
Những khối lượng dầu giả này thì sẽ được tiêu thụ ở đâu?
Theo tìm hiểu của lực lượng công an.
Lượng dầu giả này phần lớn được công ty Đình Chương.
Bơm trực tiếp cho những ghe thuyền hoạt động đánh bắt hải sản trên biển.
Một phần tiêu thụ cho các phương tiện nông.

Còn một phần được tiêu thụ tại cây xăng dầu của Trương.
Nằm ngoài địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Sau khi trinh sát báo cáo kết quả.
Lần ra được đường đi của những khối dầu giả này.
Để đến với người tiêu thụ.
Ban chuyên án nhận định.
Đây là một sự tính toán rất tinh vi.
Và khôn ngoan của đối tượng Chương.
Bởi vì địa điểm tiêu thụ sản phẩm dầu giả này.
Hầu hết ở vùng biển, vùng núi.
Hoặc ngoài địa bàn tỉnh.
Gây khó khăn cho công tác điều tra của lực lượng chức năng.
Đối tượng của đối tượng Trương này.
Nó cũng rất là.
Tinh vi trong vấn đề.
Mà bán cái dầu giả này.
Bởi vì cái thủ đoạn này là.
Sử dụng chiên.
Cho những anh đi biển.
Và anh sử dụng.
Hiện nay anh có một cái cây dầu ở trên Cờ Bơn á.
Và anh sẽ đưa lên đó, anh bán trên đó.
Thì đối tượng ảnh nhắm vào ấy.
Ảnh lấy hàng vào, ảnh bơm hàng vào.
Và anh đưa đi bán trực tiếp.
Cho các chuyến tàu lên biển thì hiện nay.
Mình đi cũng khoảng tầm.
Nếu đi Hoàng Sa thì cũng là.
50-60 ngàn đi vào 3 tháng thì cũng 50-60 ngàn lít.
Nên là một chuyến anh đi xuống anh bơm trực tiếp ra.
Do đó mà cái công tác xác minh nó cũng rất là khó khăn.
Là anh bom cái gì anh có mối anh là thông qua cây dầu đó.
Bom xuống tới cái dầu đó là bom trực tiếp ra ghe luôn.
Còn như là trên Cờ Bon thì ảnh từ dưới này là ảnh đưa chuyển lên.
Lên tới trên Cà Bang thì tức là nó ngoài tỉnh.
Mà anh em đi làm là nó.
Nó rất là xa, mà trong công tác nó cũng.
Không kịp thời được. Ví dụ từ đây mà lên tới đó thì.
Trên đó họ biết rồi.
Đối tượng hướng tới là tàu biển và máy các máy nổ của.
Chả cà phê ấy.
Và chạy tiêu đồ trên Tây Nguyên đó.
Là nó sử dụng dầu nhiều.
Nên anh bán ra các địa bàn anh bán là thường thường.
Xuyên về biển và trên núi nhiều hơn.
Lúc này thời điểm phá án chín mùi đã tới.
Công tác nắm tình hình trinh sát.
Và nghiệp vụ kỹ thuật đã nắm bắt được toàn bộ đối tượng trong đường dây.
Phương thức hoạt động vận chuyển sản xuất.
Cũng như việc đối tượng tung ra bán trên thị trường.
Đặc biệt, hoạt động này đã được thực hiện từ trước đó với số lượng rất nhiều.
Ban chuyên án đã họp bàn.
Và thống nhất phương án phải cấp thiết bắt giữ các đối tượng.
Không thể để chúng tiếp tục hành vi đưa ra thị trường những mặt hàng dầu giả.
Gây ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Đảm bảo việc bắt giữ an toàn.
Tránh trường hợp lọt, lộ thông tin.
Phương án đưa ra là phải bắt quả tang.
Để các đối tượng không có thời gian kịp đối phó tiêu thụ tăng chứng.
Vật chứng ảnh hưởng đến quá trình đấu tranh chuyên án.
Theo đúng kế hoạch, vào ngày 20 tháng 9 năm 2000.
Hai mũi trinh sát vẫn tiếp tục nghiệp vụ theo dõi tại khu vực.
Hai tổ liên lạc chặt chẽ với nhau.
Mỗi tổ hơn 10 đồng chí giám sát từ trong xưởng.
Cho tới khi xe chở dầu bắt đầu rời khỏi xưởng.
Sau khi bàn kỹ là lực lượng tổ chức.
Tại công an huyện Bình Sơn và hai tổ trinh sát, một tổ là ở trong kho xăng dầu Đình Chương.
Một tổ là ở dưới tại công ty môi trường Đông Bắc. Do từ dưới công ty môi trường là có hai đồng chí, một đồng chí ở trên dốc sổ.
Và một đồng chí ở tại cổng của công ty.
Sau khi xe của công ty môi trường Dung Quất rời khỏi khu sản xuất dầu giả.
Thì đồng chí trinh sát ở đây đã ngay lập tức.
Thông tin ngay cho đồng.
Đội của mình đang cắm chốt ở khu vực dốc xỏa.
Để sẵn sàng quan sát.
Đây là con đường mà theo quy luật.
Xe dầu thường mọi lần vẫn di chuyển qua.
Suốt nhiều tháng nay.
Bởi vậy, ngay khi xe đi qua khu vực dốc xỏa.
Thì đồng chí trinh sát đã lập tức bám theo.
Bám theo xe cách khoảng 150 mét.
Và vào đến tới công an thị trấn.
Tức là ngay cầu Châu Ủa.
Thì điện báo cho tôi trực tiếp trong này.
Thì tôi trực tiếp trong này là.
Chờ xe nó qua khỏi cái trung tâm hành chính huyện.
Tức là mình mới xuất phát ra để không tránh đối đầu.
Thì tổ của đồng chí Vũ vào trong Bình Hiệp.
Còn tổ tôi là trực tiếp xuống Bình Thạnh.
Sau khi đã.
Xác định về cái thời điểm phá án.
Thì trên cơ sở mà đã thống nhất của ban chuyên án.
Chúng tôi đã tiến hành xây dựng một kế hoạch.
Là hết sức là cụ thể.
Và chia làm hai mũi.
Hai mũi tấn công.
Thứ nhất, một mũi là chúng tôi.
Mai phục tại cái địa điểm.
Mà chúng sẽ là tiến hành giao nhận.
Các mặt hàng dầu điêu giả.
Và mà mũi này thì do tôi là người trực tiếp.
Và phối hợp với lực lượng.
Trinh sát hóa trang.
Và nằm nấp trên khu vực.
Đồi gần cái khu vực.
Chúng vô nhận hàng đó.
Và sử dụng những cái thiết bị.
Để quan sát từ xa.
Tại công ty Đình Chương, lực lượng công an đã ém sẵn. Ngay.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo